Như cấy mô, tạo giống hoa, trồng và chăm sóc, tiêu thụ hoa kiển.
Tết Kỷ Hợi 2019, 16 thành viên trong hợp tác xã Hoa Kiển Phó Thọ trồng trên 15 loài hoa với 35.000 chậu.
Trong đó hợp đồng cung cấp 2.500 chậu hoa trang trí cho đường hoa Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và bán hàng sĩ cho thương lái cung hàng đi chợ xa.
Giá hoa hàng tuyển cúc Đài Loan đẹp nhất 200.000 đồng một cặp, bằng với giá bán lẻ.
Cũng theo ông Quỳnh Thanh Cần, giám đốc hợp tác xã Hoa Kiển Phó Thọ.
Hiện tại các thành viên của hợp tác xã Hoa Kiển Phó Thọ có diện tích đất trồng hoa không nhiều.
Do đó ngoài đất giường ruộng, bà con tận dụng cả sân nhà để kê, đặt các chậu hoa.
Mỗi năm các thành viên hợp tác xã có thu nhập khá cao.
Trong năm qua, hộ trồng hoa có lợi nhuận thấp nhất từ 50 triệu, hộ có lợi nhuận cao nhất trên 90 triệu đồng.
Từ đó cuộc sống của bà con khấm khá hơn, làng nghề trồng hoa được ổn định, phát triển bền dững hơn.
Từ đó phát triển làng nghề hoa kiển truyền thống ở Bà Bộ, giữ gìn nét đẹp văn hóa.
Tinh thần của người dân Bình Thủy nói riêng và thành phố Cần Thơ nói chung.
Trồng hoa thì coi như là nó cũng có những cái là vui.
Khi là những ngày là cận Tết như là khoảng 17 âm lịch thì coi như.
Là các cái là người là trồng hoa là khoảng 3 giờ họ thức rồi.
Từ đó tưới hoa xong rồi thì coi như là đến 7, 8 giờ gì đó là coi như là người ta có thời gian để chăm sóc cho cái cây hoa nó được tròn trịa rồi nó đẹp tốt.
Rồi là như những ngày này thì vẫn 3 giờ là các cái hộ trồng hoa là thức dậy là tưới.
Ban đêm mình thấy thì coi như đèn sáng rực thấy vui lắm.
Rồi là khi là làm xong rồi.
Lúc này thì coi như ở trong vườn là cũng phải có người túc trực để là bán.
Vừa là bán lẻ rồi vừa đếm cho thương lái.
Cái không khí ở cái hợp tác xã này thì coi như hiện nay là rất là nhộn nhịp.
Làng nghề hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ thuộc quận Bình Thủy.
Từ trung tâm thành phố Cần Thơ, chỉ mất thời gian khoảng 15 phút đi xe gắn máy là đến được làng nghề.
Hiện nay làng hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ có gần 250 hộ trồng hoa với diện tích hơn 40 hectare.
Ngoài các thành viên.
Trong gia đình tham gia trồng hoa kiển.
Các chủ hộ trồng hoa còn thuê hàng trăm lao động tại địa phương.
Chăm sóc, tưới, bảo quản hoa, góp phần giải quyết lao động tại địa phương.
Vài năm trở lại đây.
Thành phố Cần Thơ có chủ trương phục hồi và phát huy các làng nghề truyền thống.
Làng hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ theo đó cũng được đầu tư nhân rộng.
Theo Quỹ ba nhân dân quận Bình Thủy.
cuối năm hai nghìn mười ba
Quỹ ba nhân dân quận tập trung nhiều nguồn lực để phát triển.
Mở rộng làng nghề truyền thống hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ.
Quận có kế hoạch đầu tư mở rộng đường bê tông lên 4 m.
Dẫn vào làng hoa để giúp bà con vận chuyển hoa thuận tiện hơn.
Đồng thời thu hút khách du lịch vào tham quan.
Thông tin từ Phòng Kinh tế quận Bình Thủy.
Nông dân trong quận đã xuống giống hơn 650.000 giỏ hoa kiển phục vụ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Tăng gần 10% so với năm trước.
Trong đó làng hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ thuộc hai phường Long Hòa và Long Tuyền chiếm số lượng lớn.
Với trên 480 giỏ.
Đồng thời sản phẩm hoa kiển được nông dân tại đây phát triển trồng ngày càng đa dạng.
Với nhiều loại hoa, kiển lá và cả các loại kiển bonsai.
Nhiều nông dân có xu hướng phát triển sản xuất các loại hoa đẹp lạ.
Có giá trị cao, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Các giống hoa được bà con chọn trồng nhiều là cúc mâm xôi, cúc đồng tiền.
Dạng thọ, hoa hồng, cúc tiger, cát tường, hoa chuông.
Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ Cần Thơ.
Hỗ trợ bà con làng nghề hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ.
Cây giống một số loại hoa, tổng trị giá khoảng 2 tỷ 100 triệu đồng.
Trạm khuyến nông quận Bình Thủy cũng hỗ trợ 5.000 cây giống cúc đồng tiền.
Trị giá 55 triệu đồng.
Bà con còn được các cơ quan chuyên môn tập quấn về kỹ thuật.
Cách phòng trừ sâu bệnh trên hoa.
Trạm cũng đã tổ chức những cái cuộc tham quan cho bà con nông dân.
Để bà con có thể học tập những cái mô hình nông nghiệp.
Công nghệ cao ở các tỉnh bạn, ở các tỉnh lân cận.
Để mà từ đó thì bà con sẽ thấy được những cái mô hình tiêu biểu.
Và rút ra được những cái kinh nghiệm.
Chọn những cái giống tiêu biểu phù hợp với địa phương.
Phù hợp với làng nghề để có thể đem về trồng và phát triển cho làng nghề.
Ngoài ra thì trạm cũng đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Như trung tâm khuyến nông, tranh thủ các cái nguồn hỗ trợ hạt giống.
Như vật tư cho bà con nông dân của làng nghề.
Các cái giống hoa mới như là đồng tiền mini.
Hay là cúc mini hoặc là mô hình sứ Thái.
Rồi phối hợp với Trung tâm ứng dụng khoa học công nghệ.
Để mà hỗ trợ các cái giống hoa hồng cho bà con nông dân.
Trong làng nghề phó thọ Bà Bộ.
Bên cạnh đó thì trạm cũng thường xuyên phối hợp với các địa phương.
Để mà thăm mô hình, kiểm tra, hướng dẫn kỹ thuật cho người dân.
Về công tác trồng, chăm sóc và phòng trừ sâu bệnh.
Không khí Tết đã bắt đầu rộn ràng tại làng nghề hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ.
Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Trên các mảnh giường, nhiều loại hoa kiển trổ bông khoe sắc rực rỡ.
Mời gọi du khách gần xa tìm đến làng nghề tham quan.
Lựa chọn những chậu hoa kiển đẹp đón xuân.
Tết đến xuân về, hy vọng rằng những giỏ hoa ở làng hoa kiển Phó Thọ Bà Bộ.
Không chỉ đem lại cuộc sống ấm no cho bà con nơi đây.
Mà còn góp phần tô điểm hương sắc một mùa xuân mới ở miền Tây.
Vào những ngày cận Tết, ngoài người đến mua hoa về chơi Tết.
Thì cũng có nhiều du khách đến với Cần Thơ.
Đã ghé thăm làng hoa Phó Thọ Bà Bộ tại quận Bình Thủy.
Để chiêm ngưỡng, lưu lại những tấm ảnh kỷ niệm với muôn hoa đang khoe sắc.
Đón một mùa xuân mới lại về trên quê hương dùng sông nước Cửu Long.